Nhằm đẩy nhanh tiến độ thi công của dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng, mới đây Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các quận, huyện và đơn vị có liên quan phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Để cùng tháo gỡ vướng mắc với quyết tâm thực hiện bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư vào ngày 30 tháng 6.
Đến thời điểm này, các quận 4, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh tập trung vào công tác giải phóng mặt bằng.
Để bàn giao cho chủ đầu tư theo đúng cam kết vào ngày 30 tháng 6.
Tại quận 7 có 4 cống ngăn triều, hiện đã bàn giao mặt bằng được 3 cống.
Cống Phú Xuân còn 6 hộ dân do vướng thủ tục pháp lý đang chờ giải quyết hỗ trợ.
Quận 8 còn 15 trường hợp vướng bồi thường giải phóng mặt bằng.
Khả năng quận 7, 8 khó bàn giao mặt bằng theo cam kết do vướng thủ tục pháp lý.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ làm việc với Ngân hàng Nhà nước để tiếp tục bố trí vốn cho vay thực hiện dự án.
Thường trực Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các quận, huyện, sở, ngành phải tập trung quyết liệt hơn.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng của dự án.
Với quyết tâm hoàn thành vào ngày 30 tháng 6 đúng như cam kết với thành phố.
Hiện một số khó khăn liên quan đến thanh toán cho các nhà thầu đã được giải quyết.
Và dự án Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên đang bảo đảm tiến độ đề ra.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý chủ trương thành lập Hội đồng thẩm định thiết kế kỹ thuật.
Để đẩy nhanh quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế kỹ thuật của dự án tuyến Metro số 1.
Theo tiến độ thi công các gói thầu.
Thành phố cũng chỉ đạo các sở ngành giải quyết nhanh thủ tục như thông qua điều lệ, đăng ký và xếp hạng doanh nghiệp.
Tạo điều kiện cho đường sắt đô thị số 1 sớm đi vào hoạt động.
Đồng thời triển khai ngay các công việc phục vụ công tác vận hành, bảo dưỡng sau này.
Dự án đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh tuyến số 1 Bến Thành Suối Tiên có chiều dài 19,7 km.
Dự kiến cuối năm 2020 sẽ thông xe kỹ thuật và khánh thành năm 2021.